Tin quốc tế, quân đội Hàn Quốc sáng nay thông báo Triều Tiên vừa tiếp tục phóng một loạt tên lửa hành trình từ bờ biển phía tây của nước này.
Đây là vụ phóng tên lửa hành trình thứ ba của Bình Nhưỡng chỉ trong vòng một tuần.
Theo Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc, vụ phóng tên lửa mới của Triều Tiên diễn ra vào khoảng 7 giờ sáng nay theo giờ địa phương, tức 9 giờ sáng theo giờ Việt Nam.
Cơ quan này đang tăng cường giám sát và cảnh giác, đồng thời phối hợp chặt chẽ với Mỹ để theo dõi các động thái của Triều Tiên.
Tuy nhiên, hiện chưa rõ thông tin chi tiết về vụ phóng như số lượng tên lửa, cự ly bay và địa điểm phóng đi.
Trước đó, Triều Tiên đã phóng thử tên lửa hành trình chiến lược thế hệ mới mang tên Pusawan 331 vào các ngày 24 và 28 tháng 1.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã thị sát và chỉ đạo vụ phóng từ tàu ngầm.